Hai người đàn ông xảy ra cự cãi với đôi nam nữ đang hẹn hò trong tròi gác phòng chống covid mười chín.
Trong lúc bực tức, nam thanh niên đã cầm dao đâm nhiều nhát khiến một người tử vong và một người bị thương nặng.
Theo thông tin ban đầu, vào khoảng 19 h 50 phút ngày 1 tháng.
Năm, hai người đàn ông cùng trú tại huyện Sa Thầy, tỉnh Con Tum đi taxi có biểu hiện say xỉn.
Khi đến địa phận cầu Crong, hai người này xuống xe và thấy một đôi nam nữ ngồi tâm sự bên trong tròi gác phòng chống covid mười chín.
Lời qua tiếng lại, hai bên xảy ra cự cãi.
Trong lúc bực tức, nam thanh niên đã cầm dao đâm nhiều nhát khiến một người tử vong, một người bị thương nặng.
Qua xác định ban đầu, đối tượng Nam cao khoảng 1m70, dáng người gầy, mặc áo thun màu đen, độ tuổi khoảng từ 18 đến 35.
Đối tượng nữ, cao khoảng 1m55, dáng người bình thường, tóc để ngang vai, độ tuổi khoảng từ 18 đến 35.
Và hiện công an tỉnh Con Tum đang điều tra truy bắt hai đối tượng gây án.